Nhuộm chàm, thêu hoa văn. Học nghề thêu này là tôi học từ mẹ. Đối với dân tộc Lự của chúng tôi ấy, thì phụ nữ mà không biết thêu thùa ấy là thứ nhất là khó lấy chồng này, thứ hai là tự thêu tự mặc. Con gái ấy thì phải biết thêu biết thùa từ lúc 13, 14 tuổi thì mình mới biết làm cho bản thân mình mặc, xong sau này bố mẹ già đi mình cũng có thể làm cho bố mẹ mặc.
Đi làm về thì rỗi thì thêu, một ngày thì làm một năm thì làm một bộ để mặc.
Thêu thì các mẹ dạy cho thêu mới dệt thì 14, 15 tuổi thì dạy cho con cháu thêu.
Giữ bản sắc văn hóa của dân tộc của mình, không được mai một, không được bỏ đi.
Với kiểu áo xẻ nách chéo về bên phải, phụ nữ lự theo đường viền cổ áo nhiều màu sắc với hoa văn quả trám và chân chim.
Song song với hoa văn chỉ thêu, các hoa văn làm bằng vải ghép cũng được phụ nữ lự trang trí tỉ mỉ dọc theo váy áo.
Đặc biệt, giải hoa văn mà người Lự gọi là con suối uốn lượn vòng quanh eo.
Áo từ phía trước ra phía sau được điểm tô thêm các đồng tiền theo hình rẽ quạt, tạo cho áo có độ xòe so với eo.
Khi mà mình làm những bộ quần áo như này thì em thấy thích nhất là ở chỗ eo, làm eo áo.
Và váy thì thứ nhất là đôi khi mình làm hoa văn, nó có những họa tiết nó khác nhau và có những cái khi mà mình làm cảm giác nó.
Đặc biệt nó khác nhau.
Thân áo ấy thì về phần eo mình có thể khoe là mình làm đẹp hơn họ, hoặc là mình sắc màu của mình được trang trí đẹp hơn họ.
Mình có thể khoe là cái chỗ thân eo, eo áo đấy ạ. Còn về cái váy thì mình có thể khoe với các bạn là về cái chỗ.

Điểm nhấn trên trang phục của người phụ nữ Lự chính là chiếc áo được may theo kiểu hình rẻ quạt với 6 miếng vải ghép lại với nhau, tạo vạt xòe rộng so với eo với mục đích tạo sự thoải mái khi mặc.
Cổ áo được may liền với nẹp ngực, có họa tiết hình quả trám màu xanh đỏ nối tiếp nhau.
Trong khi tay áo dài thon dần về phía cổ tay vì một vòng vải hoa nhỏ, phần sát nách được thêu hoa văn chạy vòng quanh ống tay.
Nét độc đáo trong trang phục của người phụ nữ dân tộc Lự còn thể hiện trong chiếc váy được tạo bởi.
Ba miếng vải khác nhau ghép lại thành hình ống và chia làm ba phần gồm cạp, thân và chân váy.
Thân váy được gắn với cạp váy cùng hoa văn được thêu nổi bật hình quả trám bản to.
Chân váy bằng vải bông nhuộm đen, ở khoảng giữa có khâu nối 9 ô vải hoa các màu theo chiều dọc từ thân váy xuống gấu.
Quá trình nhuộm vải cũng rất kỳ công và tỉ mỉ.
Lá tràm sau khi được hái về thì được rửa sạch, vò nát với nước, hòa cùng với một lượng vôi bột nhất định, hòa đều cho đến khi nước tràm nổi bọt.
Sau đó lọc bỏ bã lá tràm, nước tràm còn lại là tinh chất để nhuộm vải.
Các công đoạn để làm được một bộ váy áo truyền thống của người Lự đều được làm thủ công với những hoa văn như vậy.
Nhưng mỗi bộ trang phục người phụ nữ lự phải làm trong khoảng một năm trời.
Điều đó cho thấy sự khéo léo, tỉ mỉ và kiên trì của người phụ nữ Lự.
Bỏ lại sau lưng những vất vả của công việc thường ngày, lúc dừng tay sợi, khoác lên người bộ trang phục truyền thống rực rỡ đầy sắc màu.
Các thiếu nữ ở bản Hon lại say sưa bên những bài ca điệu hát, ngợi ca vẻ đẹp quê hương mình.
Tiếng hát rộn ràng cất lên, xua tan đi mọi vất vả của cuộc sống thường nhật, đưa tâm hồn họ vượt lên những ngọn núi đến.
Cuối ngày, bên bếp lửa chuẩn bị bữa cơm chiều, cạnh chiếc máy may cũ kỹ.
Những cô bé người dân tộc Lự lại chăm chú lắng nghe những lời chỉ bảo của mẹ, của bà về cách tự may cho mình một bộ trang phục mới.
Cũng chính ở đó, người Lự đã tự dệt lên cho mình những nét văn hóa riêng.
Không hề trộn lẫn với bất kỳ một dân tộc nào trên mảnh đất Lai Châu.

Thì trước tiên thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo xã làm tốt cái công tác tuyên truyền, đặc biệt là cho cái thế hệ trẻ.
Cái thứ hai nữa là tác động tới cái đối tượng là các nghệ nhân, các già làng trưởng bản, trưởng dòng họ.
Người có uy tín để làm sao mà thực hiện tốt công tác truyền nghề cho thế hệ con cháu của mình.
Hình ảnh của các cô thiếu nữ lự mặc trên mình bộ trang phục truyền thống.
Ngồi cặm cụi bên khung cửi là hình ảnh đẹp và để lại những ấn tượng cho bất cứ ai một lần đến.
Sự chân chất thật thà mến khách cũng như sự cuốn hút của những bộ trang phục rực rỡ sắc màu của người phụ nữ bản lự.
Đang ngày càng tô đẹp thêm cho sắc màu văn hóa vùng Tây Bắc.
Góp phần làm nên sự phong phú, đa dạng và thống nhất của nền văn hóa Việt Nam.